Ngày 11 tháng 12, các lực lượng Hải đội 2 phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Cửa Lò, Bến Thủy.
Vừa bắt giữ ba phương tiện đang thực hiện hành vi khai thác thủy sản trái phép trên vùng biển Cửa Lò.
Các chủ phương tiện gồm tàu NA 80106 TS do ông Nguyễn Doãn Hạ, sinh năm 1975, làm thuyền trưởng.
Tàu TH 92062 TS do ông Trần Văn Phu, sinh năm 1972 làm thuyền trưởng và tàu HT 2079 TS do ông Võ Văn Lợi, sinh năm 1968 làm thuyền trưởng.
Qua kiểm tra, các phương tiện trên có công suất từ trên 70 CV trở lên.
Lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã tiến hành lập biên bản thu giữ tang vật và hoàn chỉnh hồ sơ xử phạt theo quy định của pháp luật.